Vâng, đó không phải là vụ tai nạn đầu tiên xảy ra vì lý do vượt ẩu. Nhiều tình huống tương tự đã xảy ra và hậu quả thì vô cùng nặng nề.
Hy vọng là đoạn clip vừa rồi sẽ tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho các tài xế cần phải hết sức thận trọng khi tham gia giao thông.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến các bộ ngành và địa phương về kế hoạch tổ chức vận tải hành khách.
Khi các tỉnh thực hiện nới lỏng các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể về nguyên tắc chung, tại các điểm đang thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng không tổ chức hoạt động vận tải khách.
Trừ các trường hợp được cấp có thẩm quyền cho phép.
Tuy nhiên, sân bay, nhà ga, đường sắt vẫn được hoạt động và tiếp nhận khách để đi đến các địa phương khác không áp dụng chỉ thị 16.
Tại những nơi đang thực hiện chỉ thị 15 và 19 được tổ chức vận tải khách theo mức độ hạn chế tỷ lệ phần trăm xe kinh doanh vận tải.
Hành khách của từng phương thức vận tải. Với địa phương đang thực hiện mức độ bình thường mới sẽ tổ chức vận tải khách hoạt động bình thường.